bộ y tế yêu cầu các đơn vị nghiêm túc triển khai thực hiện các nội dung trên và báo cáo cục quản lý khám chữa bệnh bộ y tế trước ngày hai mươi bốn tháng mười hai
Và báo cáo Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế trước ngày 24 tháng 12. Bộ Y tế mới đây đã có văn bản gửi các đơn vị về việc tiêm mũi bổ sung và liều nhắc lại.
Theo đó, để tăng cường miễn dịch phòng bệnh COVID-19 cho những người đã được tiêm chủng đủ liều cơ bản.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế, các tỉnh thành phố, các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo đó đảm bảo hoàn thành việc bao phủ mũi một cho 100%
Dân số từ 12 tuổi trở lên trong năm 2021 và tiêm đủ mũi 2 cho những đối tượng đã tiêm đủ một mũi đủ thời gian.
Về việc tiêm liều bổ sung sẽ áp dụng cho những người từ 18 tuổi trở lên.
Đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản.
Tức tiêm một hoặc hai hoặc ba mũi tùy theo loại vaccine.
Cụ thể, người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa nặng như cấy ghép tạng, ung thư, HIV.
Đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch.
Hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine của hãng Sinopharm hoặc vaccine Sputnik V.
Vaccine được sử dụng là vaccine cùng loại với liều cơ bản hoặc là vaccine mRNA.
Khoảng cách, tiêm một mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Từ 28 ngày đến 3 tháng.
Với những người có chỉ định tiêm liều bổ sung.
Sau khi đã tiêm liều bổ sung thì được coi là hoàn thành liều cơ bản.
Còn việc tiêm liều nhắc lại cũng được áp dụng với người từ 18 tuổi trở lên.
Đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người có bệnh nền.
Người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên.
Người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế.
Loại vaccine cho các đối tượng tiêm mũi nhắc lại như sau.
Nếu các mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine.
Thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Nếu trước đó đã tiêm loại vaccine khác nhau.
Thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm.
Thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó.
Hoặc vaccine mRNA hoặc vaccine vector virus, tức là vaccine của AstraZeneca.
Tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 3 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Đối với những người đã mắc covid mười chín.
Thì tiêm ngay sau khi hồi phục và hoàn thành việc cách ly y tế theo quy định.
Sở Y tế tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định đối tượng tiêm phù hợp.
Với tình hình thực tiễn và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để triển khai tiêm bổ sung.
Nhắc lại từ tháng 12, căn cứ vào tiến độ cung ứng vaccine.
Hiện tại, số lượng F của thành phố Hà Nội đang được điều trị là 9.886 ca.
Trong đó tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương có 82 ca.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội có 175 ca.
Và 29 bệnh viện của Hà Nội có 2.018 ca.
Các cơ sở thu dung điều trị có 3.235 ca.
Các trạm y tế lưu động điều trị 3.312 ca.
Và 1.064 bệnh nhân cách ly điều trị tại nhà.
Theo Sở Y tế Hà Nội, các điều kiện để được F tham gia chương trình sử dụng thuốc Monopiravir.
Người có kết quả xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên hoặc PCR dương tính trong vòng 5 ngày.
Từ 18 tuổi trở lên, cam kết đồng ý tham gia chương trình bằng văn bản.
Và không có các chống chỉ định dùng thuốc.
Trong trường hợp f điều trị tại nhà.
Phải có văn bản của Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Hoặc cơ quan có thẩm quyền đồng ý cho cách ly tại nhà.
Quy trình cấp phát thuốc Monopiravir có 4 bước.
Bước 1. Phân phối thuốc.
Bệnh viện Đa khoa Đống Đa phân phối thuốc Monupiravir cho các bệnh viện, trung tâm y tế tuyến huyện.
Bước 2. Sàng lọc bệnh nhân.
Với trạm y tế cấp xã, cả trạm y tế lưu động, lập danh sách bệnh nhân đủ tiêu chuẩn tham gia chương trình.
Thực hiện việc khám sàng lọc, lập hồ sơ bệnh án và các trường hợp đồng ý.
Cam kết tham gia chương trình gửi trung tâm y tế tuyến huyện.
Với các bệnh viện cơ sở khám chữa bệnh được phân công tiếp nhận điều trị f.
Thực hiện điều trị cho bệnh nhân theo các quy trình, sổ tay hướng dẫn chương trình sử dụng thuốc Monopiravir.
Có kiểm soát tại cộng đồng cho người mắc COVID-19 thể nhẹ do Bệnh viện Phổi Trung ương ban hành.
Bước 3, trạm y tế liên hệ với trung tâm y tế huyện để nhận số thuốc.
Số thuốc cấp cho mỗi bệnh nhân là 40 viên Monopiravir 200 mg, ngày uống hai lần.
Mỗi lần 800 mg, tức 4 viên, uống trong 5 ngày.
Hàng ngày trạm y tế liên hệ với bệnh nhân trực tiếp hoặc qua điện thoại.
Ghi nhận các sự cố bất lợi nếu có trong vòng 14 ngày.
Báo cáo trung tâm y tế huyện hàng ngày để nhập liệu theo quy định của chương trình.
Bước 4. Các đơn vị cơ sở điều trị, trung tâm y tế cấp huyện.
Cử cán bộ phụ trách nhập liệu hàng ngày lên phần mềm trực tuyến.
Thực hiện báo cáo định kỳ và lưu trữ hồ sơ bệnh án theo quy định.
Sở Y tế Hà Nội lưu ý trong trường hợp bệnh nhân không dùng hết thuốc.
Hoặc ngừng thuốc vì bất cứ lý do gì thì trả thuốc kèm theo phiếu xác nhận trả thuốc.
Ghi rõ số lượng thuốc còn lại và ký tên vào phiếu.
Trạm y tế tập hợp các phiếu xác nhận trả thuốc gửi trung tâm y tế cấp huyện để lưu hồ sơ.
Các viên thuốc đã phát nhưng chưa sử dụng sẽ được trả cho trung tâm y tế.
Tập hợp để gửi về Bệnh viện Đa khoa Đống Đa thực hiện thủ tục hủy thuốc theo quy định.
Vỏ thuốc sau khi dùng hết thuốc, bệnh nhân gom lại trả cho cán bộ y tế để kiểm soát việc dùng thuốc.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại